Thưa quý vị và các bạn, luồng xanh được ra đời trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, tạo thuận lợi cho mạch hàng hóa lưu thông thông suốt.
Thực tế cho thấy rằng vẫn còn không ít tài xế lợi dụng luồng xanh để vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Chở người từ vùng dịch đến địa phương khác và né tránh sự kiểm tra quy định về an toàn giao thông.
Trước thực trạng đó, tại các tuyến cửa ngõ ra vào thành phố Đà Nẵng, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm soát.
Chốt chặn từng phương tiện hàng hóa lưu thông qua địa bàn.
Tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, sau khi thành phố Đà Nẵng tạm dừng tất cả mọi hoạt động.
Việc lấy mẫu xét nghiệm Covid-19 đã nhanh chóng được tiến hành.
Người dân đang cư trú trong khu vực phong tỏa và đại diện các hộ gia đình đã được lực lượng y tế đến từng tổ dân phố để lấy mẫu.
Phường triển khai xét nghiệm cho đại diện 2.500 hộ, thì phường chia làm 7 điểm.
Mỗi điểm là phường bố trí.
Lực lượng y tế, lực lượng dân quân, thanh niên tình nguyện và cán bộ công chức của phường đứng ra hướng dẫn bà con để xe.
Rồi hướng dẫn bà con giãn cách và sắp xếp bàn ghế theo hàng lối để bà con xét nghiệm mà đảm bảo công tác, vừa đảm bảo công tác xét nghiệm và vừa đảm bảo giãn cách.
Về cách bố trí thì phường bố trí hai hàng, một hàng là đi vô và một đi vô xong rồi một lối đi ra.
phường triển khai xét nghiệm cho đại diện hai năm trăm linh hộ phường chia làm bảy điểm

Ngành y tế sẽ huy động lực lượng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người lao động tại các khu công nghiệp theo kế hoạch 3 tại chỗ.
Khoảng gần 40.000 người trong khu vực phong tỏa và hơn 200.000 người đại diện cho các gia đình ở những khu vực còn lại trên địa bàn toàn thành phố.
Việc xét nghiệm sẽ chia làm hai đợt từ 16 đến 18 tháng 8 và từ 19 đến 21 tháng 8, cách 3 ngày xét nghiệm một lần.
Ngày chúng ta thực hiện nghiêm giãn cách, cho nên việc lấy mẫu.
Cũng phải đảm bảo giãn cách thực sự bằng một cái phương án là chúng tôi lấy mẫu theo từng tổ dân phố.
Tức là cuốn chiếu theo từng tổ dân phố, lực lượng y tế sẽ đến từng tổ dân phố cuốn chiếu hết tổ này đến tổ nọ, đến tổ khác trong cái khung của một phường.
Như vậy thì sẽ đảm bảo không có tập trung quá đông người để mà thực hiện.
Từ kết quả xét nghiệm trên, thành phố Đà Nẵng sẽ bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng và có kế hoạch điều chỉnh những biện pháp phòng chống dịch.
Phù hợp theo tình hình mới.